Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 20 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tranh luận với phần bào chữa của các luật sư đối với các bị cáo.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh luận tội và đề nghị mức án đối với bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo.
Bà Trương Mỹ Lan bị đề nghị mức án cao nhất.

Tài sản và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng. Theo đó, luật sư Phan Trung Hoài đã trình bày về hoàn cảnh gia đình, nhân thân của bị cáo, nguồn gốc quá trình kinh doanh của gia đình bị cáo Trương Mỹ Lan và sự hình thành nên tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Về hệ sinh thái của Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, theo luật sư, chỉ bao gồm một số công ty nhất định.
Số lượng 1.000 công ty cho rằng trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát thì cần xem xét thỏa đáng hơn.
Về nguyên nhân bối cảnh hoàn cảnh xảy ra vụ án, luật sư cho rằng cần xem xét bị cáo tham gia tái cơ cấu SCB trong thời điểm cần phải hợp nhất ba ngân hàng yếu kém. Khi tham gia, bị cáo có vai trò là cố vấn ban hợp nhất.
Quá trình hợp nhất suốt 10 năm trải qua nhiều giai đoạn, đạt được một số kết quả nhất định.
Có những khoản vay là để trả nợ cũ và dòng tiền không ra khỏi ngân hàng.
Theo luật sư thì không thể bóc tách các khoản vay nào là cho vay mới, trả nợ cũ hay là khoản vay mới hoàn toàn.
Luật sư đề nghị ghi nhận có sự chuyển biến trong nhận thức của bị cáo, xem xét lại việc xác định sở hữu của bị cáo tại SCB.
Nếu SCB bị thiệt hại thì chính bị cáo cũng là người bị thiệt hại.
Về tính xác thực, số tiền thiệt hại của vụ án cũng cần xem xét lại.
Luật sư băn khoăn về việc thiệt hại này có phải chính là dư nợ tín dụng của SCB.
Ngày hôm nay, bốn luật sư còn lại tiếp tục bào chữa cho bà.

Ngày hôm nay cũng sẽ tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án Tân Hoàng Minh.
Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiến hành thẩm vấn các bị cáo để làm rõ những nội dung liên quan đến vụ án này.
Hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Thừa nhận cáo trạng truy tố các bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là chính xác.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng đã nhận trách nhiệm cao nhất trong vụ án này.
Trình bày tại tòa, bị cáo Đỗ Anh Vũ khai tại thời điểm năm 2021, do nhu cầu cần nhiều vốn cho các dự án quy mô khác.
Bị cáo Dũng đã đề ra chủ trương phát hành trái phiếu và giao cho con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh, thực hiện việc phát hành trái phiếu.
Cả ba công ty phát hành trái phiếu đều là của bị cáo, do bị cáo chỉ đạo hoạt động.
Bị cáo thừa nhận có việc chạy dòng tiền ảo để mua lại các trái phiếu.
Phương án phát hành trái phiếu đều là tạo dựng, không có.
Việc hợp tác đầu tư kinh doanh, từ việc tạo dựng hồ sơ phát hành cho đến việc mua lại bằng dòng tiền ảo.
Bị cáo Dũng thừa nhận việc Viện Kiểm sát truy tố bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận ra sai phạm của mình nên ngay khi bị khởi tố bị can, bị cáo đã cùng gia đình tìm cách khắc phục sớm nhất số tiền hơn 8.600 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Bị cáo Đỗ Hoàng Việt cho biết hệ sinh thái của tập đoàn Tân Hoàng Minh có nhiều công ty khác nhau nhưng đều được điều hành bởi tập đoàn.
Việc lấy pháp nhân của ba công ty ngụy tạo các hoạt động kinh doanh không có thật giữa nội bộ các công ty nêu trên đều làm phương án phát hành các gói trái phiếu lẻ với tổng giá trị phát hành là 10.030 tỷ đồng nhằm huy động tiền cho tập đoàn.
Trình bày tại phiên tòa, nhiều bị hại đã đề nghị tòa sớm tuyên trả lại số tiền đầu tư mua trái phiếu của họ tại Tân Hoàng Minh và đề nghị tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo bởi họ chưa có tiền án tiền sự, có ý thức bồi thường khắc phục hậu quả trong vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Sóc Trăng cho biết vừa khởi tố vụ án hình sự để điều tra về hành vi nhận hối lộ xảy ra tại Sở Giao thông Vận tải tỉnh Sóc Trăng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an Sóc Trăng nhận được đơn tố cáo tội phạm của chủ một doanh nghiệp kinh doanh vận tải trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Người này cho biết từ cuối năm 2015 cho đến đầu năm 2016, khi doanh nghiệp của ông nộp thủ tục xin cấp phù hiệu tại Sở Giao thông Vận tải tỉnh.

Cầu doanh nghiệp phải chi số tiền 500.000 đồng một xe được cấp phủ hiệu. Từ đầu năm 2015 cho đến đầu năm 2023, ước tính tổng số tiền doanh nghiệp phải chi cho việc này là trên 4 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ gây rối trật tự trước cửa Tòa án Nhân dân thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, vào sáng ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc cho biết vừa ra quyết định khởi tố, bắt giam đối với Lê Anh Kiệt.
Trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 2 năm 2024, Tòa án Nhân dân thành phố Châu Đốc mở phiên tòa xét xử.
Thẩm vụ án cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ liên quan đến 33 bị cáo thuộc hai nhóm thanh thiếu niên.
Phường Châu Phú A và phường Núi Sam.
Lúc này, Kiệt cùng với Nguyễn Thành Trung, Nguyễn Hoàng Khang và nhóm bạn thanh thiếu niên phường Châu Phú A.
Đến theo dõi phiên tòa thì phát hiện nhóm thanh thiếu niên phường Núi Sam cũng có mặt.
Kiệt điều khiển xe mô tô chở Khang và Trung mang theo dao tự chế đến chém nhóm thanh thiếu niên phường Núi Sam.
Khiến cho nhiều người dân bỏ chạy vào sân tòa án gây mất an ninh trật tự.
Lực lượng công an bảo vệ phiên tòa kịp thời phát hiện, khống chế, bắt giữ Kiệt, Khang và Trung đưa về trụ sở làm việc.
Liên quan đến đường dây mua bán số lượng lớn chất ma túy và súng quân dụng.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Công an huyện Mường Ét và Công an tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Vừa bắt giữ đối tượng Vì Văn Khoản, trú tại bản Triềng Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9 năm 2023.
Tại địa bàn xã Mường Sai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an tỉnh Sơn La phát hiện và bắt ba đối tượng.
Về tội vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 5 bánh heroin có khối lượng hơn 1,5 kg, hơn 2,7 kg hồng phiến, 2 kg ma túy đá.
Hai khẩu súng ngắn quân dụng và 35 viên đạn.
Quá trình điều tra mở rộng, lực lượng chức năng xác định đối tượng Vì Văn Khoản là một mắt xích nằm trong đường dây ma túy này.
Qua hơn 6 tháng đấu tranh với các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã điều tra làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Khoản.
Tại cơ quan công an, Khoản đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, hiện nay thủ đoạn tổ chức hoạt động đánh bạc ngày càng tinh vi và gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Chính vì vậy, mặc dù đã hết tháng riêng, thế nhưng công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn cờ bạc.
Tiếp tục được đẩy mạnh, quyết liệt hơn.
Phóng sự được thực hiện tại Quảng Ngãi.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã bắt giữ đối tượng Phan Thị Mỹ Dung, 40 tuổi.
Ở tổ 2, phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi và đối tượng Nguyễn Thị Thu Thủy, 50 tuổi.
Đều ở tổ 2 phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi vì hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh số đề và cho vay nặng lãi.
Nguyễn Thị Thu Thủy trực tiếp thu tịch đề về nộp đại lý lớn của Phan Thị Mỹ Dung.
Hoạt động cho vay nặng lãi và đánh bạc của Phan Thị Mỹ Dung rất tinh vi, hòng tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng. Cứ điện Zalo đó bảo chỉ ra là ghi đó lần lần rồi cũng hơi một thoát nào là vừa quen rồi vừa biết vừa thuộc lần lần lần lần chứ viết số là nó cũng rõ rồi.
Trong thời điểm trước, trong và sau Tết, công an huyện Đức Phổ đã triệt phá trên 10 vụ đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Hiện các vụ việc trên, Công an thị xã Đức Phổ đang tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Đối tượng hay đi về tập trung rồi đánh bạc rất là nhiều. Vì vậy nên lực lượng cảnh sát hình sự đã tập trung rà soát, kiểm danh, kiểm diện đối tượng, trước nhất là làm cái biện pháp mà gọi hỏi răn đe. Sau đó khi mà gọi răn đe có đối tượng này không từ bỏ hành vi đánh bạc vẫn tiếp tục thì chúng tôi có triển khai lực lượng bắt giữ và.
Các đối tượng đánh bạc đủ thành phần xã hội nhưng đa phần không có công ăn việc làm ổn định, ham chơi, hạn chế về nhận thức pháp luật, dễ bị lôi kéo rụ rỗ.
Do nghiện đỏ đen nên họ sẵn sàng tụ tập vào bất cứ thời điểm nào, ngày cũng như đêm, ở bất cứ đâu, có thể trong rừng sâu, trên đồi núi hay ngay tại nhà riêng, quán cà phê, trong đám cưới, đám giỗ, đám tang hay sau mỗi cuộc vui.
Công an huyện cũng đã triển khai lên danh sách các số đối tượng gọi hỏi cho cam kết để mà răn đe, đồng thời là bố trí các lực lượng để bắt xử lý các đối tượng có cái dấu hiệu là đánh bạc như là bầu cua, số đề, đánh bài.
Để xóa bỏ tệ nạn này thì điều quan trọng nhất là từng người dân phải nhận thức được tác hại của nó để không tham gia đánh bạc.
Kiên quyết bài trừ tệ nạn cờ bạc ra khỏi đời sống xã hội. Thưa quý vị, với vai trò là giám đốc.

Cơ quan cảnh sát điều tra xác định Lê Văn Hồng trú tại tỉnh Thanh Hóa với vai trò là cố vấn, giám đốc một công ty bảo hiểm trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Lợi dụng việc bản thân có điều kiện tiếp cận hồ sơ yêu cầu bồi thường bảo hiểm đối với chủ phương tiện ô tô gây tai nạn giao thông.
Nên đã câu kết với một số đối tượng trong và ngoài công ty bảo hiểm của mình để lập ra nhiều hồ sơ yêu cầu bồi thường giả.
Để mang đi lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 4 tỷ đồng của nhiều công ty bảo hiểm trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và một số địa phương khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu xảy ra tại Đồng Nai.
Và một số tỉnh thành phố khác để điều tra làm rõ về hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm.
Nhưng chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của vụ án buôn lậu xăng do Phan Thanh Hữu cầm đầu.
Với số lượng lên đến trên 200 triệu lít xăng.
Để phục vụ điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi các đối tượng phạm tội.
Liên quan đến đường dây buôn lậu trên sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong giai đoạn 1 của chuyên án do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020.
Để đấu tranh với đường dây buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ.
Tại các tỉnh thành phía Nam và khu vực miền Trung Tây Nguyên, Công an Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Điều tra và đề nghị truy tố 74 bị can về tội buôn lậu và một bị can về tội nhận hối lộ.
Tổng số lượng xăng các bị can buôn lậu lên đến trên 200 triệu lít xăng.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp là hơn 2.690 tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng cũng đã quyết định tịch thu sung công quỹ nhà nước 17 phương tiện tàu thủy.
Hai xe bồn, hàng trăm tỷ đồng cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của vụ án, đã có 74 bị cáo bị Tòa án Nhân dân các cấp.
Tuyên phạt với nhiều mức án khác nhau.
Trong đó các đối tượng cầm đầu là Đào Ngọc Viễn bị tuyên phạt 15 năm tù.
Phan Thanh Hữu bị tuyên phạt 13 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng của Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Bị tuyên phạt 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Những năm gần đây, mạng xã hội đã trở thành nơi trao đổi, mua bán hàng hóa hết sức nhộn nhịp.
Trong đó, việc hình thành các hội nhóm mua bán sản phẩm dịch vụ.
Đang ngày càng thu hút sự tham gia của nhiều người bán và người mua.
Tuy nhiên cũng đã xuất hiện tình trạng nhiều kẻ gian lợi dụng sự tin tưởng của người dùng.
Dùng chung hội nhóm để lừa đảo, trục lợi bằng cách là yêu cầu người mua.
Chuyển khoản tiền cọc hoặc là chuyển tiền trước, sau đó bùng hàng.
Đối tượng này vừa bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên bắt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng đó là lập tài khoản Facebook tham gia vào các hội nhóm.
Để tìm kiếm khách hàng, chào mời các sản phẩm sữa và thực phẩm chức năng.
Với giá rẻ hơn giá thị trường. Khi khách hàng chuyển tiền thành công.
Đối tượng lập tức rút toàn bộ số tiền, đồng thời cắt liên lạc với khách hàng.
Và đơn vị cung cấp sản phẩm.
Còn người phụ nữ này đã mất 5 triệu đồng sau khi chuyển khoản tiền cọc để mua một chiếc xe cũ.
Cho một đối tượng bán lạ, tìm được qua một nhóm chuyên về thanh lý xe.
Bài học kinh nghiệm mà chị rút ra đó là với bất cứ giao dịch nào mua bán trên mạng.
Hay thông qua các hội nhóm thì yêu cầu tiên quyết đó là phải kiểm tra kỹ thông tin người bán.
Thực ra bất kỳ khi nào mua cái gì cũng thế, khi mà trước khi mình chuyển tiền cho bất cứ một ai.
Thì phải kiểm tra thật kỹ thông tin.
Thông tin về.
Bản thân cái người được mua những thông tin cái sản phẩm dịch vụ mà mình sẽ sử dụng.
Nó có chắc chắn là của người đấy hay không.
Hay là những cái nguồn thông tin nào mà có thể kiểm tra được là phải kiểm tra.
Nếu mà cảm thấy lăn tăn thì hãy dừng chuyển khoản, dù là số tiền nhỏ cũng đừng chuyển khoản.
Bởi vì nhiều người như thế sẽ thành số tiền rất lớn cho đối tượng đó tiếp tục làm cái việc lừa đảo mọi người.
Trên nhiều hội nhóm mua bán của Facebook hiện nay xuất hiện không ít tình trạng các đối tượng.
Lập các tài khoản, đăng các thông tin bán sản phẩm, dịch vụ thường với giá cả cạnh tranh, hấp dẫn hơn.
Sau khi có người đặt mua thì yêu cầu đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Nhưng chúng không thực hiện nghĩa vụ chuyển hàng hoặc chuyển hàng không đúng với sản phẩm, dịch vụ quảng cáo.
Đồng thời ngay lập tức xóa tài khoản, chặn cuộc gọi, khiến cho người mua không thể liên lạc được.
Đối với những cái shop lạ và đặc biệt là có chính sách khuyến mãi hoặc là những cái chính sách giá cực kỳ là hấp dẫn.
Thì chúng ta phải hết sức thận trọng và phải có cái cơ chế để đảm bảo kiểm tra được chất lượng của hàng hóa khi mà.
Và cái yêu cầu về hoàn hủy đơn hàng cũng như là trả lại tiền khi mà không ưng đối với cái sản phẩm dịch vụ đó.
Theo các chuyên gia, các đối tượng thường đánh vào tâm lý thích mua hàng giá rẻ của người tiêu dùng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bên cạnh đó, khi dính chiêu lừa này, nhiều người lại chọn cách bỏ qua bởi số tiền bị lừa không lớn.
Đồng thời, các đối tượng liên tục thay đổi tài khoản khiến cho nhiều người tiếp tục bị lừa.
Vì thế, mỗi người cần phải nâng cao cảnh giác và lên tiếng cảnh báo cho những người xung quanh để tránh bị lừa đảo.
Những kẻ lừa đảo thường tạo ra cảm giác cấp bách để chúng có thể vượt qua khả năng nhận định của bạn.
Những cuộc gọi, tin nhắn kết thúc, thúc giục phải hành động nhanh như thời gian khuyến mại đã hết.
Trong tình huống này, bạn cần phải dành thời gian suy nghĩ thật kỹ và đặt câu hỏi, tìm hiểu nội dung, thông tin để tránh dồn vào tình huống xấu.
Mua bán hàng trực tuyến trên các mạng xã hội đã tạo ra cơ hội kinh doanh lớn cho nhiều người bán và sự thuận tiện nhanh chóng cho người mua.
Tuy nhiên, hãy trở thành người tiêu dùng thông thái để mua được những sản phẩm, dịch vụ tốt theo nhu cầu và không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi.